Trên các tuyến đường ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi thuộc khu kinh tế Dung Quất.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt xe tải chở dăm gỗ từ các nhà máy đi cảng Dung Quất để nhập nguyên liệu phục vụ cho xuất khẩu.
Phần lớn các xe tải chở dăm đều cơi nới thùng và chở quá khổ quá tải.
Nhiều xe chạy tranh tuyến, phóng nhanh vượt ẩu gây ra không ít vụ tai nạn trên các tuyến đường này.
Đe dọa tới an toàn tính mạng của những người tham gia giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
mời quý vị cùng theo dõi kinh nhận sau đây của chúng tôi
trong hai năm qua tại khu kinh tế dung quất đã xảy ra mười năm vụ tai nạn giao thông do xe chở răm gỗ gây ra
làm chết mười một người bị thương mười bốn người điều đang nói là nhiều vụ tai nạn giao thông liên tục xảy ra trong thời gian ngắn
Quất xuất khẩu. Trong 2 năm qua, tại khu kinh tế Dung Quất đã xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông do xe chở dăm gỗ gây ra.
Làm chết 11 người, bị thương 14 người. Điều đáng nói là nhiều vụ tai nạn giao thông liên tục xảy ra trong thời gian ngắn. Thì đứng trước cái tình hình đó thì Ủy ban nhân dân xã qua tiếp xúc cử tri thì cũng có cái văn bản kiến nghị đối với công an Dung Quất rồi công an huyện để mà phối hợp làm sao đối với công an xã là.
Cái kiểm soát cái tình hình là. Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm. Song do ý thức chấp hành của các doanh nghiệp vận tải, của chủ xe, lái xe chưa được nâng cao, luôn tìm cách đối phó né tránh khi có sự tuần tra xử lý của lực lượng chức năng, nên công tác xử lý gặp không ít những khó khăn. Cái khó khăn của lực lượng khi tham gia giao thông là khi triển khai lực lượng để xử lý đối với hiện tượng này là đều có cảnh giới, và khi có bóng dáng của lực lượng cảnh sát giao thông thì lái xe, chủ phương tiện đều thông báo để trốn tránh cái sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng của cảnh sát giao thông.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông của tỉnh Quảng Ngãi cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm, phòng ngừa các hành vi vi phạm dẫn đến tai nạn giao thông để người dân an tâm sinh sống và lưu thông trên đường.